Một đường dây làm giả các giấy tờ xét nghiệm COVID-19 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận triệt phá.
Công an thành phố Phan Thiết đã bắt giữ các nhóm đối tượng chính trong đường dây làm giả phiếu xét nghiệm covid mười chín.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 27 phiếu xét nghiệm nhanh COVID-19 có kết quả âm tính giả, nhiều file dữ liệu chứa nội dung phiếu xét nghiệm giả máy móc liên quan.
Hiện công an thành phố Phan Thiết đang tiếp tục mở rộng chuyên án, đồng thời củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trộm cắp hơn 1 tỷ đồng của một thương lái thu mua lúa, đối tượng Trương Bình Chiến và vợ là Nguyễn Thúy Kiều.
Chú khóm 13 phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để điều tra làm rõ về các hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng ngày 6 tháng 9, Chiến đột nhập lên ghe của một thương lái thu mua lúa.
Neo đậu tại kênh sáng trên địa bàn xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long để trộm cắp số tài sản gồm 900 triệu đồng tiền mặt.
Nhiều trang sức các loại với trọng lượng hơn 4 lượng vàng, một điện thoại di động cùng nhiều giấy tờ cá nhân.
Sau đó Chiến đem số tài sản trộm cắp được đưa về cho vợ đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
qua khám xét nơi ở của hai đối tượng lực lượng công an đã thu giữ một trăm tám mươi
185 triệu đồng, ba lượng vàng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bị can và tạm giam đối với Chiến về hành vi trộm cắp tài sản.
Khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Kiều về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố và bắt tạm giam một đối tượng có hành vi bắt giữ người trái phép.
Đánh đập rồi cướp tài sản do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Hoàng Nguyên Trường, chú ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó, Nguyễn Đức Phong, chú ở huyện Crong Park của tỉnh Đắk Lắc.
Có tổ chức chơi số đề với một người tên là Trần Thanh Dũng, chú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong quá trình chơi số đề, Phong có thua của Dũng số tiền trên 300 triệu đồng.
Do nghi ngờ Dũng gian lận, Phong đã rủ Trường cùng một số đối tượng khác đi đòi lại tiền.
Khi gặp Dũng thì nhóm của Phong đã chốt cửa, đe đập đánh dọa buộc Dũng phải trả tiền.
Do lo sợ, Dũng đã phải đưa cho nhóm của Phong tài sản có giá trị hơn 100 triệu đồng.
Trước đó cơ quan công an đã khởi tố Nguyễn Đức Phong và Hồ Văn Anh Tuấn.
chú thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi cướp tài sản.
Vụ việc đang được điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng.
Truy nã Nguyễn Xuân Lộc, chú huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ điều tra của công an huyện Nhơn Trạch, vào đêm ngày 14 tháng 11 năm 2000.
Lộc đến nhà ông Nguyễn Văn Huy, chú xã Đại Phước, huyện Nhơn Trạch.
Tại đây Lộc xảy ra mâu thuẫn với vợ chồng Nguyễn Thành Trọng và Lê Thị Thảo.
Hai bên xảy ra xô xát, Lộc đã lấy cây thuốc vít đâm trọng thương tật 32%, còn Thảo.
Gây án xong Lộc đã bỏ trốn. Công an huyện Nhơn Trạch quyết định truy nã toàn quốc đối với Lộc.
Đến ngày 10 tháng 10, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt được Lộc.
Khi đang lẩn trốn tại ấp Phước Lý, xã Đại Phước.
Trước đó vào năm 2011, Lộc đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xử phạt 7 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hà Nội sau những ngày nới lỏng giãn cách xã hội, mật độ giao thông tăng lên trên nhiều tuyến đường.
Thì tình hình vi phạm về trật tự an toàn giao thông cũng có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Trước tình hình trên thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng như là tổ công tác đặc biệt 141.
Tăng cường xử lý nghiêm các vi phạm và những vi phạm nào phổ biến trong thời gian qua.
Mời quý vị cùng đến với phóng sự sau của chúng tôi. Chốt công tác y.
9141 làm việc trên tuyến đường Phạm Hùng, thành phố Hà Nội.
Chỉ sau ít phút tổ chức lập chốt, ngay lập tức lực lượng chức năng đã phát hiện không ít vi phạm.
Dừng kiểm tra phương tiện xe máy do thanh niên này điều khiển, lực lượng chức năng phát hiện một bao thuốc lá.
Chứa một gói nghi là thuốc phiện. Sau một thời gian quanh co, chối nhận, thanh niên này đã thừa nhận.
Được một người nhờ đến lấy sau đó mang về nhà.
Ngay lập tức, các cơ quan chức năng đã tiến hành làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Có một ông anh bảo em là xuống cái chỗ gầm cầu Bạch Mai để lấy cái bao thuốc này, không biết là gì.
Vì em nhặt ở dưới gầm cầu mà anh em bảo có một bao thuốc man ở đấy thì cứ nhặt bao thuốc lên em đi về.
Theo các cơ quan chức năng, sau khi thành phố nới lỏng giãn cách, tình trạng vi phạm giao thông đã tăng lên khá nhiều.
Phổ biến nhất là các vi phạm liên quan đến mũ bảo hiểm, nồng độ cồn.
Đáng chú ý, những đối tượng vi phạm chủ yếu là thanh thiếu niên.
Điều đáng nói là không ít trường hợp sau khi lực lượng chức năng ra hiệu lệnh kiểm tra đã quay đầu xe tăng ga bỏ chạy.
Thậm chí có trường hợp còn lạng lách, lao trực tiếp vào lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Do vậy, đối với mỗi tổ công tác, lực lượng chức năng đều tổ chức các phương án khác nhau trên mỗi tuyến.
Các đối tượng tụ tập thành nhóm, phóng xe lạng lách, thậm chí có những lời nói hoặc có những hành động trêu.
Tổ công tác liên ngành.
Nên chúng tôi cũng phối hợp với anh em đảm bảo và đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn được phân công.
Và bắt giữ để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Khó khăn là những đối tượng thường xuyên là lao thẳng vào tổ công tác, gây nguy hiểm cho chính cán bộ tham gia làm nhiệm vụ.
Và người dân đi đường.
Những cái đấy thì anh em thường phải mềm mỏng nhưng vẫn phải cương quyết để chặn bắt giữ.
Bên cạnh đó, ngoài công tác xử lý vi phạm giao thông, riêng với các đối tượng trong diện nghi ngờ phạm pháp hình sự.
Lực lượng làm nhiệm vụ sẽ kiên quyết tiến hành xử lý nghiêm.
Thời gian tới, các lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tăng cường bố trí các tổ công tác theo những khung giờ khác nhau.
Đồng thời, chủ động lên các phương án trên các tuyến đường, địa điểm là nơi thường xuyên xảy ra vi phạm trật tự an toàn giao thông. Thưa quý vị, vào ngày hôm

Nguyện viên hỗ trợ chống dịch của Ủy ban nhân dân phường Thảo Điền nhận tiền của người dân để sắp xếp việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đề nghị UBND tp hcm chỉ đạo công an thành phố chủ trì phối hợp với Sở Y tế tiến hành ngay việc xác minh điều tra để làm rõ nội dung báo nêu trên.
Đồng thời tăng cường kiểm tra và giám sát ở tất cả các điểm tiêm trên toàn địa bàn.
Nếu có vi phạm, yêu cầu xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật hoặc chuyển ngay hồ sơ đến cơ quan công an xem xét và xử lý.
Kiên quyết không để xảy ra tham nhũng trục lợi trong quá trình tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Sau khi mở lại các đường bay nội địa thì rất nhiều người có nhu cầu đi đến thành phố Đà Nẵng.
Và để đảm bảo an toàn khi hoạt động trở lại, tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, công tác phòng chống dịch được đảm bảo nghiêm ngặt.
Đồng thời, thành phố cũng đã có sự phối hợp chặt chẽ và thống nhất phương án giữa các đơn vị và chính quyền địa phương nơi đi và nơi đến.
Để không gây trở ngại và khó khăn cho hành khách.
Trong giai đoạn này, cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng khai thác 4 đường bay thường lệ Đà Nẵng Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng Hà Nội, Đà Nẵng Buôn Mê Thuột và Đà Nẵng Cần Thơ.
Hiện nhu cầu di chuyển Đà Nẵng đến các địa phương khác rất đông.
Tuy nhiên, để đảm bảo giãn cách, các hãng hàng không chỉ mở bán từ 50% số ghế.
Đối với nhân viên của hãng thì ít nhất là đã được tiêm một mũi vaccine và khi thực hiện nhiệm vụ phải thực hiện đầy đủ cái tuân thủ và đầy đủ 5K cũng giống như là.
Các quy định của cục hàng không cũng giống như là cảng cảng vụ nơi mà làm việc.
Đối với lại tàu bay thì chúng tôi cũng chỉ xếp giãn cách trên tàu bay là khoảng 50% để đảm bảo về cái việc an toàn về phòng chống dịch.
Bên cạnh đó thì hãng tại các khu vực làm việc của hãng cũng đã cung cấp các trang thiết bị cũng giống như là cái nước rửa tay.
Cũng giống như là các cái tiêu chuẩn mà Bộ Y tế đã đặt ra để đảm bảo về cái an toàn phòng chống dịch.
Để có thể thực hiện chuyến bay, các hành khách phải đảm bảo tiêm đủ.
Hai mũi vaccine, có giấy xét nghiệm âm tính với SARS CoV-2.
Khai báo y tế trung thực và cam kết thực hiện cách ly theo quy định.
Sau thời gian dài mắc kẹt tại Đà Nẵng, nhiều người vui mừng khi được trở về địa phương của mình để tiếp tục công việc.
Chị làm ở trong thành phố Hồ Chí Minh á, nhưng mà chị về từ hồi tháng 6, cuối tháng đầu tháng 6 bị kẹt lại đến đây, đến bữa nay mới vô lại được.
Thì thời gian vừa rồi cơ quan cũng sắp xếp làm online được nên nó cũng tiện.
Còn hôm nay là trở lại làm việc rồi, thành ra chị phải vô để bắt đầu đi làm lại.
Nhu cầu công việc hiện nay là rất là nhiều nhưng mà mình phải chờ mãi tới phải nói là hơn tháng rồi mới bắt đầu đi được.
Thì bắt đầu nghe thông tin từ ngày 10 là mở ra, nhưng mà thật ra rồi bây giờ mới là có vé.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch khi mở lại các đường bay nội địa.
Tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, nhiều biện pháp đã được triển khai đồng bộ, chặt chẽ.
Đặc biệt là phối hợp với các cơ quan y tế phân luồng người đến từ các địa phương có dịch, không có dịch để tổ chức cách ly theo quy định.
Điểm xét nghiệm test nhanh tại sân bay cũng được bố trí để tổ chức xét nghiệm cho hành khách.
Chưa có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ theo quy định.
Chúng tôi ưu tiên bố trí lực lượng nhân viên trực tiếp phục vụ khách như là nhân viên phục vụ.
Nhân viên an ninh soi chiếu, kiểm thể thì đã tiêm đầy đủ hai cái mũi vaccine.
Theo quy định. Đấy là một số biện pháp.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã triển khai là các biện pháp kỹ thuật để đảm bảo được cái hạ tầng và phương tiện xanh.
Bao gồm khử khuẩn, vệ sinh theo định kỳ, theo khuyến cáo của Bộ Y tế và quy trình xanh.
Giãn cách các việc xếp hàng thủ tục, rồi tiếp tục lắp đặt các trang thiết bị để giảm thiểu sự tiếp xúc trực tiếp giữa hành khách và nhân viên phục vụ.
Đảm bảo thông suốt.
Thành phố Đà Nẵng đang nỗ lực tạo mọi điều kiện thuận lợi để phục vụ nhu cầu di chuyển của người dân.
Tuy nhiên, việc đảm bảo siết chặt công tác phòng chống dịch.
Thành phố cũng yêu cầu các địa phương quản lý chặt chẽ người về địa phương qua tất cả các kênh giao thông.
Chuyển sang tin tức khác, một đường dây chuyên làm giả giấy tờ xét nghiệm COVID-19 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận triệt phá.
Vào ngày 10 tháng 10, công an thành phố Phan Thiết đã bắt giữ các đối tượng chính.
Trong đường dây làm giả phiếu xét nghiệm covid mười chín gồm Trần Xuân Đạt sinh năm 1987, Diệp Từ Hiếu sinh năm 1977, Phùng Thành Tài sinh năm 1993 và Nguyễn Minh Tiến sinh năm 1987 cùng chú ở tỉnh Bình Thuận.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 27 phiếu xét nghiệm test nhanh covid mười chín.
Có kết quả âm tính giả, nhiều file dữ liệu chứa nội dung phiếu xét nghiệm giả máy móc liên quan.
Hiện công an thành phố Phan Thiết đang tiếp tục mở rộng chuyên án.
Đồng thời củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý các đối tượng theo luật định của pháp luật.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Trần Thị Phương Thúy.
Sinh năm 1984, trú tại khối 2 phường Trường Thi, tp Vinh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng nhiều mánh khóe tinh vi và triệt để lợi dụng mạng xã hội Facebook.
Thúy đã lập ra hàng trăm bát phường online rồi kêu gọi mọi người tham gia.
Để tạo niềm tin cho người chơi.
Thúy đã tạo ra nhiều tài khoản Facebook ảo để tham gia đấu giá mở bát phường.
Từ đó Thúy dùng tài khoản ảo đấu giá cao hơn để được nhận các xuất phường.
Sau nhiều lần đấu như vậy, Thúy tuyên bố bể phường và chiếm đoạt rất nhiều tiền của những người tham gia.
Điển hình như bát phường được Thúy lập từ ngày 7 tháng 8 năm 2021 đến ngày 7 tháng 9 năm 2021.
Cơ quan điều tra đã chứng minh được số tiền Thúy chiếm đoạt của các nạn nhân là hơn 6 tỷ đồng.
Khoảng 500 bát phường với cách thức hoạt động như trên.
Đã được Thúy lập lên từ cuối năm 2018 đến nay để lừa đảo chiếm đoạt của hàng trăm nạn nhân.
Công an Nghệ An đề nghị ai là nạn nhân của Trần Thị Phương Thúy.
Liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an tp Vinh để phối hợp điều tra.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Vũ Thị Nhung sinh năm 1991.
Trú tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, đã bị phòng kỳ sát hình sự công an tỉnh Hà Giang.
Khởi tố vụ án và khởi tố bị can để điều tra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Nhung đã lập một tài khoản Facebook mang tên Trần Quang Khánh.
Dùng phần mềm chuyển đổi giọng nói đàn ông kết bạn với một phụ nữ sinh năm 1989.
Trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Khi biết người phụ nữ này phát sinh tình cảm yêu đương, Nhung đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lấy lý do giải quyết công việc, nhiều lần Nhung yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản.
Với tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Tháng 9 năm 2021, nạn nhân đã nhiều lần đòi tiền không được.
Nên đã đến phòng cảnh sát hình.
Công an Hà Giang để tố giác. Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố và bắt tạm giam một đối tượng.
Có hành vi bắt giữ người trái phép, đánh đập rồi cướp tài sản do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Đó là Hoàng Nguyên Trường sinh năm 2000, trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó, Nguyễn Đức Phong, chú ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Có tổ chức chơi số đề với một người tên là Trần Thanh Dũng, chú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong quá trình chơi số đề.
Phong có thua của Dũng số tiền trên 300 triệu đồng.
Do nghi ngờ Dũng sửa tin nhắn trúng thưởng số đề trên điện thoại để thắng tiền của mình.
Nên Phong đã rủ Trường cùng một số đối tượng khác đi đòi lại tiền.
Khi gặp Dũng thì nhóm của Phong đã chốt cửa khóa Dũng lại và sau đó Phong dùng kiếm để chém.
Và Trường cùng một số đối tượng khác dùng tay chân đánh đập và đe dọa buộc Dũng phải trả tiền.
Do lo sợ, Dũng phải đưa cho nhóm của Phong tài sản có giá trị hơn 100 triệu đồng.
Trước đó, cơ quan công an đã khởi tố.
Nguyễn Đức Phong và Hồ Văn Anh Tuấn, sinh năm 1998, trú ở phường Tân Hòa.
Thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi cướp tài sản.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng liên quan.
Thưa quý vị, trải qua bao thăng trầm của thời gian cùng với biến cố lịch sử.
Cầu Long Biên đã trở thành một trong những biểu tượng của thủ đô ngàn năm văn hiến.
Và cũng vì trải qua thời gian như vậy mà cây cầu hiện nay đã xuống cấp rất nghiêm trọng.
Ở nhiều hạng mục buộc phải duy tu và bảo trì.
Biết là xuống cấp.
Biết là cần phải bảo tồn, phải giữ gìn.
Thế nhưng cây cầu già nua này cũng phải cần đến 14 năm chờ đợi.
Giờ một lần nữa lại được khoác lên mình tấm áo mới.
Tuy nhiên thì một tấm áo mới liệu có vực dậy được một thân thể già nua?
Cùng đến với câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Đi vào hoạt động từ năm 1902.
đến nay đã được một trăm hai mươi năm
Từng là một trong những công trình lớn và phức tạp nhất trên thế giới lúc bấy giờ.
Cầu Long Biên là một biểu tượng của thủ đô Hà Nội.
Thế nhưng biểu tượng đó đang ngày một xuống cấp cùng thời gian.
Hơn 20 năm qua cầu Long Biên ấy, thì tôi thấy là cây cầu này xuống cấp rất là nghiêm trọng.
Ngày nào cũng thế.
Đi qua thì cầu rất là rung.
Những cái vết nứt hay là những cái vết mà bị thủng ấy.
Nó nhìn trông rất là.
Vào buổi sáng ấy.
Mà khi có cầu, khi có tàu hỏa đi qua ấy.
Thì đôi lúc là tôi còn phải dừng lại để cho tàu đi qua.
Chứ không mà đi cùng tàu như thế nó rung.
Một mặt là cầu dung, một mặt là tôi cảm giác rất là nguy hiểm.
Để giảm bớt sự bất an của người dân mỗi khi đi qua cầu.
Cầu Long Biên một lần nữa được khoác lên mình một tấm áo mới.
Với việc cạo đi các lớp dỉ sắt và sơn lại một phần.
Đã khiến không ít người cảm thấy an tâm hơn với diện mạo mới này.
Thì theo tôi thấy thì cầu đã khá là cũ.
Và sửa này sẽ làm cho mọi người lưu thông an toàn hơn trên cầu.
Tôi thấy con cầu này bây giờ là đã cũ rồi.
Bây giờ mọi người sơn lại lên thì trông nó đẹp và chắc chắn hơn.
Mọi người đi cảm thấy an toàn hơn.
Đó là cảm nhận của rất nhiều người khi thấy cầu Long Biên đang thay áo mới.
Thế nhưng tất cả chỉ dừng lại ở cảm nhận, cảm quan bên ngoài.
Còn thực tế thì việc cầu đẹp hơn, lan can mịn màng hơn.
Không đồng nghĩa với việc đi lại an toàn hơn.
Nước sơn chống dỉ bề mặt.
Quyết định mấy đến mức độ an toàn của cây cầu.
Sơn chống rỉ cầu Long Biên.
Nó chỉ có giá trị 1 đến 2 năm.
Nó chỉ là làm đẹp, sạch đẹp cái cầu.
Có tính chất là thẩm mỹ.
Để một cái cầu ở giữa thủ đô Hà Nội nó không nhếch nhác.
Chứ còn bản chất câu chuyện cái sơn có tăng cường được kết cấu không thì hoàn toàn sơn không thể tăng cường kết cấu.
Thậm chí có những cái chỗ mà rỉ ở trong những cái ngóc ngách.
Ta không thể sợ được.
Những cái chỗ mà cần sơn thì nó lại ở chỗ hiểm yếu.
Ngóc ngách mà không thể, người thợ không thể luôn tay vào cái chỗ đó để sơn, để bảo vệ được.
Đặc biệt là các cái nút ở trên các cái trụ chính.
Các cái nút ở trên các cái trụ chính là này rỉ rất nặng.
Mà sửa chữa nó rất phức tạp.
Không sơn hết, chỉ sơn ở cái mức, ở cái tầm cao nào đó.
Chứ người thợ không thể sơn toàn diện cái chiều cao của cái cầu.
Đấy, như tôi thấy là hiện nay đi trên cầu thấy là.
Ví dụ cao là bắt đầu từ mặt dây lên 2 mét.
Ví dụ thế, phải có cái ấn định.
Vì nếu sơn toàn cầu rất tốn kém.
Khối lượng sắt thép lớn như thế.
Thì cuối cùng để tập trung vào cái phần dưới.
Cái phần mà chất thải của đoàn tàu nó thải ra.
Nó làm han rỉ nặng.
Tập trung vào cái chỗ đó là chủ yếu.
Các chuyên gia cảnh báo.
Các biện pháp bảo dưỡng cầu như hiện nay là quá thô sơ.
Trong khi thực tế thì cây cầu già này cần nhiều hơn thế.
Ngoài hai trụ chính bị đánh sập do bom Mỹ.
Và được thay thế bằng hai trụ tạm quân dụng.
Hiện vẫn duy trì cho đến nay.
Cầu Long Biên đã phải cắm thêm hàng loạt trụ phụ dọc cầu.
Để giảm tải cho trụ chính.
Và con số này đã lên tới 40 trụ.
Sau 3 đợt đại tu cầu Long Biên.
Từ năm 1995 đến nay.
Trung bình mỗi một năm.
Thì nhà nước cũng đầu tư vào khoảng 6 đến 7 tỷ đồng.
Cho cái việc duy tu đảm bảo an toàn cầu Long Biên hàng năm.
Nhưng mà với cái cổ động viên dài gần 2 cây số như thế, 1.600.
80 m cầu chính.
Và chưa kể phần cầu dẫn.
Khối lượng rất đồ sộ.
Thế bây giờ với 6 7 tỷ thì tôi nghĩ là.
Nói như các cụ nói muối bỏ bể.
Không đủ để có thể đảm bảo an toàn một cách triệt để.
Chỉ là nhìn thấy chỗ nào nó hư hỏng.
Nó quá nguy hiểm thì thay thế cục bộ.
Chứ còn toàn diện là không, cái vốn kinh phí đó nó không đảm bảo an toàn được.
Tôi đề nghị là ngành đường sắt cũng như Bộ Giao thông cần phải đầu tư kinh phí tiếp tục.
Một cái đợt.
Đại tu gia cố lần thứ tư.
Thời hạn của lần thứ ba đã hết rồi.
Là đã hết cái thời hạn mà ta đặt vấn đề là đảm bảo an toàn giao thông.

Đến nay là sắp hết năm 2021 rồi, vẫn chưa có một cái việc khảo sát đánh giá lại hiện trạng.
Để mà có cái kế hoạch gia cố đại tu.
Một công trình mang nhiều giá trị lịch sử và văn hóa của dân tộc.
Một công trình gắn bó với sự phát triển của thủ đô.
Thế nhưng cái cách mà chúng ta đang đối xử.
Với cầu Long Biên.
Không giống với cách mà chúng ta nói.
Chúng ta hô hào.
Cần bảo tồn.
Cần gìn giữ.
Cầu Long Biên cần một cuộc đại tu sửa chữa.
Chứ không dừng lại ở việc năm nào cũng phủ cho nó một lớp áo mới.
Để che đậy đi sự mục nát.
Xuống cấp nghiêm trọng ở bên trong.
Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn hỏa tốc về việc phối hợp thực hiện công tác y tế.
Đối với việc thí điểm mở đường bay nội địa thường lệ.
Đi và đến Hà Nội.
Gửi Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội CDC, Trung tâm Y tế quận, huyện, thị xã.
Theo đó, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu tất cả hành khách phải tuân thủ các quy định của Bộ Giao thông Vận tải về phòng chống dịch COVID-19.
Theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày về Hà Nội.
Luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm vật chất di truyền ARN hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên mẫu đơn hai lần vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov 2 được xử trí theo quy định.
Đối với trường hợp có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Phải thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và tư vấn kịp thời.
Đồng thời, Sở Y tế Hà Nội cũng đề nghị Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã chỉ đạo các xã phường và các lực lượng liên quan.
Tiếp nhận thông tin người dân về trên địa bàn và quản lý chặt chẽ, giao công an khu vực và tổ covid cộng đồng giám sát chặt chẽ.
Và phát huy vai trò giám sát của nhân dân, chỉ đạo lực lượng y tế thực hiện xét nghiệm và các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định.
Tin bão số 8, vào hồi 13 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 117,6 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 610 km về phía đông đông bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11.
Từ 90 đến 120 km một giờ, giật cấp 13, bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 350 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 100 đến 120 km một giờ, giật cấp 14, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Từ đêm mai đến ngày 14 tháng 10, ở vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Bình có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Một số nơi ở phía Bắc hoàn lưu bão có gió cấp 8, giật cấp 10 do kết hợp với không khí lạnh.
Từ chiều ngày mai đến ngày 14 tháng 10 ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị.
Có mưa to, có nơi mưa rất to. Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa rất to.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Từ ngày 15 tháng 10, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp giải hội tụ nhiệt đới.
Nên khu vực Bắc và Trung Trung Bộ có khả năng xảy ra mưa to đến rất to.
từ ngày mười năm tháng mười do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp giải hội tụ nhiệt đới